Ngay sau tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên, hàng vạn cổ động viên đã đổ dồn về khu vực quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Philippines trong trận bán kết lượt đi với tỷ số 2-1.
Kèn trống rầm rầm, cờ đỏ sao vàng tung bay phấp phới, tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố của Hà Nội.
Đang mang lại những cảm xúc đặc biệt của người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Chiến thắng nghẹt thở trước đội tuyển Philippines trong trận bán kết lượt đi đã mở ra cơ hội rất lớn cho đội tuyển Việt Nam.
Đặt chân vào vòng chung kết AFF Cup 2018, đem lại niềm vui rất lớn cho người hâm mộ. Hôm nay thấy Việt Nam đá trận bán kết lượt đi với cả đội tuyển Philippines thì mình cảm
Cái chiến thắng của Việt Nam rất là ngoạn mục và cảm thấy rằng là rất hài lòng với chiến thắng ngày hôm nay của đội Việt Nam. Hiện tại mình rất là háo hức cũng như là xúc động và cảm thấy rất là nóng khi mà đội tuyển Việt Nam đã chiến thắng một cách ngoạn mục như vậy.
Mình mong muốn rằng đội tuyển Việt Nam sẽ cố gắng hết mình, luyện tập và có một chiến thắng thật là mạnh mẽ nữa.
Để bước chân được vào vòng chung kết và nhất là lợi thế thì hiện đang ở trên sân nhà.
Mình cảm thấy trận đấu ngày hôm nay rất là mãn nhãn và cảm thấy cái trận đấu nó rất là bùng nổ.
Và sau trận đấu thì cảm thấy rất là vui khi đội tuyển Việt Nam đã chiến thắng cái.

Xin chúc đội tuyển Việt Nam sẽ giữ được tinh thần cũng như là sức khỏe để có thể có những cái trận đấu bùng nổ và thành công nhất.
Hy vọng trong trận đấu lượt về diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình vào ngày 6 tháng 12 tới đây.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo sẽ vẫn giữ vững phong độ.
Nỗ lực để đạt được kết quả cao nhất, hướng tới mục tiêu giành chức vô địch AFF Cup năm nay.